Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các đại biểu tiếp tục thảo luận tại hội trường về kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Theo các đại biểu, bên cạnh những vấn đề về giải pháp phát triển kinh tế của đất nước.
Thì vấn đề sách giáo khoa hiện cũng đang nhận được sự quan tâm của nhiều cử tri trong cả nước, nhất là khi năm học mới đang đến gần.
Theo các đại biểu, năm học 2020-2021 là năm học đầu tiên thực hiện chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông mới.
Theo nghị quyết 88 và nghị quyết 51 của Quốc hội, đồng thời định giá sách giáo khoa phù hợp với thu nhập của người dân.
Bởi giá sách giáo khoa lớp 1 mới sẽ cao hơn khoảng 3 lần so với bộ sách giáo khoa hiện tại.
Việc này liên quan đến một hạn chế của Chính phủ là cho đến nay.
Chính phủ cũng chưa ban hành cơ chế tài chính đảm bảo công bằng trong việc biên soạn và sử dụng sách giáo khoa.
Theo yêu cầu của nghị quyết 88 của Quốc hội.
Cũng tại nghị quyết 88, từ năm 2014, Quốc hội đã giao cho Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tổ chức biên soạn một bộ sách giáo khoa nhằm tạo sự chủ động trong triển khai thực hiện.
Đổi mới chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông mới, nhưng đến nay vẫn chưa hoàn thành.
Nguyên nhân là do khi thương thảo ký hợp đồng đấu thầu, các tác giả đều yêu cầu nhuận bút lâu dài.
Trong quá trình sử dụng sách giáo khoa. Điều này không phù hợp với quy định và dự toán gói thầu.
Trong khi đó, hầu hết các ứng viên nộp hồ sơ tuyển chọn đều đang thực hiện hợp đồng biên soạn sách giáo khoa.
Với các nhà xuất bản khác.
các đại biểu kiến nghị chính phủ xem xét và gọi chính sách hỗ trợ về giá đối với sách giáo khoa

bởi đây là phương tiện thực hiện chuyên trình giáo dục mới
Thực hiện chương trình giáo dục bắt buộc bậc tiểu học.
Vì vậy cần tạo điều kiện để các hộ gia đình có thể trang bị sách giáo khoa cho con em mình.